Xin kính chào và cảm ơn quý vị khán giả đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình.

Xét nghiệm ở khu vực nguy cơ cao. Có 21 ca phát hiện tại cộng đồng và 49 ca phát hiện trong khu cách ly. Các ca nhiễm mới phát hiện thuộc các chùm ca bệnh: ho sốt thứ phát 59 ca, sàng lọc ho sốt 9, liên quan nhà thuốc Láng Hạ Đống Đa 1 ca, chùm liên quan tới Bắc Giang tại công ty SEI là 1 ca.
Trong các ca nhiễm mới ngày 12 tháng 8, có nhiều ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 tại các khu vực có nguy cơ cao.
Hiện Hà Nội đang triển khai xét nghiệm sàng lọc diện rộng cho các khu vực có nguy cơ cao.
Theo báo cáo, tính đến 19 h ngày 12 tháng 8, thành phố đã lấy được 123.210 mẫu, tổng số dự kiến là 186.000 cho người tại các khu vực có nguy cơ và 96.222 mẫu, tổng số 114.000 mẫu cho người nguy cơ trên địa bàn thành phố.
Tổng cộng đã có 103.317 mẫu âm tính, 17 mẫu xét nghiệm dương tính, còn lại đang chờ kết quả.
Theo kế hoạch, từ ngày chín đến ngày 17 tháng 8, Hà Nội tiến hành lấy tối đa khoảng.
1,3 triệu mẫu và thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR cho toàn bộ người dân trong vùng đỏ, khu vực trong các xã phường nguy cơ rất cao.
Đồng thời, thành phố cũng sẽ triển khai xét nghiệm test nhanh khoảng 2 triệu mẫu tại các khu vực đối tượng có nguy cơ cao.
Liên tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm mới với nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ngày hôm qua 12 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi quyết định thay đổi biện pháp chống dịch đặc thù trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ngãi thay đổi biện pháp chống dịch đặc thù trong thời gian có dịch COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh, tương ứng với mức nguy cơ cao trong phòng chống dịch COVID-19.
Và thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ kể từ 12 giờ ngày 12 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Người dân không ra khỏi nhà từ 21 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, trừ các trường hợp cấp cứu, thiên tai, hỏa hoạn, thi hành công vụ hoặc theo yêu cầu phòng chống dịch và một số trường hợp theo quy định.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tỉnh Quảng Ngãi quyết định tạm dừng làm thủ tục cho người dân trong và ngoài tỉnh đến huyện đảo Lý Sơn, trừ một số trường hợp theo quy định cụ thể.
Nhằm chia sẻ với hệ thống y tế và người dân, nhiều mạng lưới nền tảng kết nối khám bệnh online được hình thành và đến nay đã kết nối trực tuyến với hàng nghìn bác sĩ trên cả nước.
Trong đó, mạng lưới thầy thuốc đồng hành với hơn 2.000 bác sĩ và tình nguyện viên đã và đang hoạt động hết sức tích cực để tư vấn, giải đáp thắc mắc về COVID-19.
Và các bệnh lý thường gặp cũng như đặt lịch khám bệnh từ xa cho bệnh nhân.
Là bác sĩ của Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương, nhận thấy tình hình Covid đang diễn biến phức tạp như hiện nay, bác sĩ Nguyễn Thành Quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân F0 không triệu chứng hoặc các F1 có liên quan đang phải cách ly tại nhà.
Nhẹ, không triệu chứng đang được Bộ Y tế và các địa phương triển khai sẽ giúp tập trung nguồn lực.
Chữa trị cho bệnh nhân nặng. Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cảnh báo người dân khi cách ly điều trị tại.
Nhà luôn tuân thủ các quy định và khi thấy có những biểu hiện bất thường phải liên hệ với.
Y tế địa phương hoặc cấp cứu 115 để được hỗ trợ. Bộ Y tế nghiêm cấm tăng giá tùy tiện hoặc đầu cơ.
Tích trữ gây ảnh hưởng việc cung ứng vật tư, sinh phẩm, chẩn đoán, thiết bị chống dịch COVID-19.
Đây là nội dung được nêu rõ trong văn bản của Bộ Y tế gửi các đơn vị sản xuất kinh doanh và.
Rà soát công khai giá trang thiết bị y tế trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản này, các đơn vị cần thực hiện đầy đủ các quy định của pháp luật về quản lý trang.
Thiết bị y tế như phân loại, công bố đủ điều kiện sản xuất, điều kiện mua bán, công bố tiêu.
Chuẩn áp dụng đối với trang thiết bị y tế loại A, đăng ký lưu hành đối với trang thiết bị y tế.
Loại B, C, D và nhập khẩu trang thiết bị y tế.
Bộ Y tế yêu cầu các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế nghiêm túc thực hiện việc cập nhật.
Ra soát, công khai minh bạch về giá các sản phẩm trang thiết bị y tế trên cổng điện tử công khai.
Giá trang thiết bị y tế. Cùng với đó, các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế phải chịu.
Trách nhiệm về giá công bố và tính chính xác đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa trên.
Cổng thông tin điện tử https://congkhaigía dmec moh gov vn.
Theo quy định. Hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2019, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Nguyễn Thị Nga, chú xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Vĩnh Yên bắt khẩn cấp. Bước đầu Nga khai nhận từ năm 2019 đến nay.
Nga đã cho khoảng 35 người vay 5,5 tỷ đồng với lãi suất từ 108% đến 144% một năm.
Số tiền thu lời bất chính là gần 779 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nga tại xã Định Trung, nơi làm việc của Nga tại văn phòng tư vấn tài chính Bảo Ngân.
Ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên và phương tiện Nga sử dụng là xe ô tô biển kiểm soát 88A 13341.
Lực lượng công an đã thu giữ khoảng 60 giấy vay tiền, hợp đồng đặt cọc cùng nhiều căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân của những người vay tiền.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ 4 đối tượng trong một đường dây lừa đảo.
Đồng dưới vỏ bọc nhận tiền chạy án.
Trước đó ngày 19 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt triệt phá đường dây số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 500 tỷ đồng, bắt giữ trên 20 đối tượng.
Lực lượng công an xác định tham gia đường dây số đề này còn có Nguyễn Thị Hoàng Oanh, 27 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào ngày 6 tháng 8 năm 2021, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Oanh lên làm việc.
Để xử lý về hành vi đánh bạc.
Tại đây, Oanh khai nhận vì lý do sợ công an bắt nên trước đó đã liên lạc đặt vấn đề.
Và đưa 400 triệu đồng cho một người tên Thảo để đi lo lót chạy tội.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã điều tra làm rõ, bắt 4 đối tượng trong đường dây nhận tiền chạy án cho Oanh.
Đó là Nguyễn Thị Vi Thảo, Đỗ Văn Tân cùng chú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đỗ Thị Thu Hiền, trú tại phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ và Huỳnh Thị Tuyết Mai.
Chú tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.

Sau khi Tân nhận 330 triệu đồng từ Thảo, Tân giữ lại 50 triệu để tiêu xài, còn lại 280 triệu đồng Tân chuyển cho Hiền. Hiền giữ lại 60 triệu đồng tiêu xài và chuyển cho Mai 220 triệu đồng để đi lo lót chạy tội theo yêu cầu của Oanh.
Một thời gian có Hiền có điện thì hỏi cô ơi, bây giờ có anh đó là em vợ của Tân.
Thì đang có cái việc như vậy đó, cô coi thử hỏi thử như thế nào có giúp được cho hắn không.
Chứ không chờ không bị đánh bạc như vậy á, đánh bạc số đề á.
Thì cô có nói là để đó coi thử chứ bây giờ lâu lắm rồi cô không có gặp mấy trường hợp nữa.
Thì thôi coi thử tại chứ để hỏi đã, chứ còn giờ cũng chưa có biết đâu.
Thì xong rồi là mình hỏi thì nghe kêu là cái vụ án này hắn lớn quá.
Nhưng mà giờ nó lớn như vậy thì thôi bây giờ cứ chuẩn bị cái khoản tiền là 250 triệu.
Thế thì hắn mới kêu dạ cho để con hỏi người ta như thế nào, nếu mà lo được thì con điện cho cô.
Mặc dù bản thân tôi không lo được cho chị Oanh.
Nhưng mà tôi đã nhận cái.
Số tiền 220 triệu thì tôi chịu sai trái với pháp luật.
Thì đây cũng không phải là một cái phương thức lừa đảo mới ở trên địa bàn toàn quốc.
Tuy nhiên, đối với địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột thì chúng tôi xác định đây cũng là một cái vụ việc tương đối mới.
Số đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật đưa ra thông tin gian dối cho rằng là.
Có quen biết đối với các cơ quan thi hành pháp luật.
Từ đó để người bị hại tin tưởng và giao tiền cho chúng.
Để chúng hứa sẽ giúp đỡ không bị công an xử lý là vi phạm luật, từ đó và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị hại.
Thông qua cái vụ việc này thì chúng tôi cũng khẳng định rằng tất cả các hành vi vi phạm pháp luật.
Thì đều được tiến hành điều tra, truy tố xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Không thể là vì một cái việc một con người vi phạm pháp luật mà có thể lo lót.
Chạy vậy để có thể giảm án hoặc là không xử lý theo đúng quy định pháp luật.
tất cả mọi công dân
Công dân thì đều bình đẳng trước pháp luật.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ để xử lý bốn đối tượng trên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đã khởi tố đối tượng Nguyễn Thị Hoàng Oanh về tội đánh bạc.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua các số báo đáng chú ý ra ngày hôm nay.
Cùng với biên tập viên Linh Chi, xin mời chị Linh Chi.
Vâng ạ, xin cảm.
Ơn chị Hiền Minh.
Quý vị và các bạn thân mến, sự xuất hiện lan truyền các tin giả đã và đang tác động không nhỏ đến tâm lý đời sống cộng đồng.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Sự hoảng hốt, sự lo sợ thái quá dễ gây ra phản ứng dây chuyền không đáng có.
Nguy cơ gây mất kiểm soát và có thể dẫn đến những hậu quả khó lường.
Thế nhưng hàng ngày bằng cách này hay cách khác thì tin giả vẫn xuất hiện.
Ví dụ như là mới đây thông tin không cho người dân di chuyển trong 7 ngày đang lan truyền trên mạng xã hội.
Vào tối ngày hôm qua 12 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã khẳng định thông tin này là giả mạo.
Bài viết được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đã đưa thông tin này.
Theo đó, từ sáng ngày 12 tháng 8, trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin có nội dung về việc Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo không cho người dân di chuyển trong 7 ngày, ở nhà sẽ ở nhà trong 7 ngày.
Đi làm công sở thì ở công sở 7 ngày, đi làm phân xưởng thì ở phân xưởng 7 ngày, sẽ cho người dân.
Và cơ quan chuẩn bị trong 4 ngày và đúng 8 giờ sáng ngày thứ hai thì án binh bất động toàn thành phố.
Ngoài ra thì cũng có thêm thông tin đó là chỉ có thêm 2,3 triệu liều vaccine cho Việt Nam.
Và không đủ vaccine nên cần đẩy nhanh tiến độ tiêm, cùng với nhiều nội dung khác về việc cấm người dân di chuyển.
Bài viết đã dẫn.
Ý kiến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm rằng đây là thông tin giả mạo.
Hiện các cơ quan chức năng đang tập trung phối hợp, khẩn trương xác định và xử lý đối tượng tung tin giả.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Theo thông tin mới nhất từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến ngày hôm qua.
Hai nhóm chính sách theo nghị quyết 68 của Chính phủ và quyết định 23/2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã hỗ trợ cho tổng cộng trên.
3 triệu người với khoảng 6.000 tỷ đồng.
Và đây cũng chính là nhan đề của bài viết có trên báo Lao động.
Bài viết đã phân tích cụ thể về tiến độ chi trả của 12 chính sách được chia làm 3 nhóm là.
Chính sách về bảo hiểm, chính sách hỗ trợ tiền mặt và chính sách cho vay trả lương và phục hồi sản xuất.
Ngoài ra, bài viết cũng dẫn ra một số cách làm hay việc triển khai hiệu quả.
Nghị quyết và quyết định ở nhiều địa phương trong giai đoạn phải giãn cách xã hội.
Dù đã giảm đi số lượng các hồ sơ thủ tục cũng như là thời gian xử lý.
Để cho người dân tiếp cận một cách nhanh nhất với các chính sách.
Tuy nhiên, trong bài viết thì cũng đã phân tích một số khó khăn vướng mắc.
Của việc triển khai nghị quyết 68 và quyết định 23.
Chi tiết quý vị cùng đón đọc trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Cũng liên quan đến vấn đề hỗ trợ.
Cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp gặp khó khăn do đại dịch covid.
Bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị đã lấy ý kiến cho biết rằng.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến của các bộ ngành về gói hỗ trợ thuế tiền thuê đất mới.
Cho các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp với tổng giá trị là hơn 20.000 tỷ đồng.
Sau khi lấy ý kiến thì Bộ Tài chính sẽ tổng hợp để chính phủ trình lên.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định trong phiên họp gần nhất.
Theo đó, liên quan đến các chính sách.
Sắp tới, theo nghị quyết của Quốc hội về việc hỗ trợ các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân.
Kinh doanh gặp khó khăn do dịch bệnh. Bên cạnh các chính sách tương tự năm 2000.
Như gia hạn nộp thuế, tiền thuê đất, miễn giảm phí, lệ phí với tổng giá trị hỗ trợ.
Là 118.000 tỷ đồng, Bộ Tài chính đã đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét một số giải pháp.
Tổng giá trị ước tính của gói hỗ trợ tiếp theo mà Bộ Tài chính đang đề xuất là trên 20.000 tỷ đồng.
Gồm giảm thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, doanh thu dưới 200 tỷ đồng.
Giảm 50% thuế với hỗ trợ hộ kinh doanh, giảm thuế giá trị gia tăng với một số lĩnh vực.
Gồm giao thông vận tải, lưu trú, du lịch, miễn tiền chậm nộp với người nộp thuế gặp khó khăn.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số.
Báo rằng hôm nay, trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam cùng với biên tập viên Kim Thảo.
Xin mời chị Kim Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi và Kim Thảo xin kính chào quý vị khán giả đến với bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Kể từ sáng nay, Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ triển khai xét nghiệm định lượng kháng thể sau khi tiêm vaccine phòng Covid-19.
Xét nghiệm này giúp đánh giá khả năng đáp ứng của cơ thể sau khi tiêm vaccine nhằm phục vụ công tác điều trị COVID-19 cũng như là hỗ trợ người dân.
Khi có nhu cầu và đây cũng là đơn vị y tế đầu tiên thực hiện xét nghiệm này.
Để định lượng kháng thể sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín, các bác sĩ sẽ sử dụng phương pháp định lượng kháng thể kết hợp.
Phương pháp này áp dụng cho nhóm đối tượng có nhu cầu xét nghiệm để biết được cơ thể có kháng thể hay không.
Và nếu có sẽ đạt được nồng độ bao nhiêu sau khi tiêm vaccine.
Từ kết quả đó sẽ đánh giá lại khả năng đáp ứng của cơ thể đối với vấn đề tiêm vaccine.
Bên cạnh đó, phương pháp này còn áp dụng thêm cho nhóm đối tượng được bác sĩ chỉ định.
Hay có yêu cầu xét nghiệm khi chẩn đoán nghi ngờ bị nhiễm hay đã bị nhiễm covid mười chín.
Kết quả sẽ hỗ trợ chẩn đoán xem cơ thể có kháng thể nhiều hay ít.
Và qua đó biết được đáp ứng sinh kháng thể của người bệnh.
Về áp dụng cho đối tượng nào thì giống như mục đích ban đầu nó sẽ có hai nhóm.
Một cái nhóm là để mình xác định là người này đã có nhiễm hay chưa.
Trường hợp thứ hai là trường hợp sau tiêm vaccine.
Trường hợp sau tiêm vaccine thì nó có hai cái thời điểm.
Một cái là sau cái buổi tiêm thứ nhất.
Và một cái thời điểm nữa đó là sau mũi tiêm thứ hai.
Thời gian mà chúng tôi thực hiện trên máy nó tầm khoảng 18 phút là chạy trên máy.
Cộng với thời gian là lấy mẫu, chuyển mẫu rồi các thứ.
Thì trong khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ thì chúng tôi có thể có được kết quả cho kết quả xét nghiệm.
Ngoài ra, các bác sĩ cũng khuyến cáo trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Cũng như sự biến thể khó lường của SARS-CoV-2.
Người dân dù được tiêm vaccine hay khi biết kết quả định lượng.
Kháng thể sau khi tiêm vaccine cũng không nên chủ quan.
Mà phải luôn tuân thủ quy tắc 5K phòng chống dịch của Bộ Y tế ở mọi lúc mọi nơi.
Tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, công tác tiêm vaccine COVID-19 đang được đẩy nhanh tiến độ.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm từ nay đến hết tháng 8.
Một trong những giải pháp đem lại hiệu quả đó là sử dụng xe chuyên dùng.
Để tìm vaccine lưu động tại từng khu dân cư.
Và đây là mô hình lần đầu tiên triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 12 tháng 8, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp đã tiếp nhận xe y tế chuyên dụng khám bệnh và tiêm chủng lưu động.
Đây là phương tiện được thiết kế phù hợp cho công tác tiêm vaccine với thiết bị tự động.
Có thể điều khiển bằng nút bấm.
Trên xe cũng được trang bị thùng lạnh để bảo quản vaccine và có hệ thống phun khử khuẩn sau mỗi lần sử dụng. Tính đến ngày hôm nay.

Ngay sau khi nhận bàn giao, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp đã tổ chức lực lượng xuống khu dân cư thuộc phường 15 để triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Phương tiện này có thể hỗ trợ cho hai đội tiêm với khoảng 600 người một ngày.
Hứa hẹn sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid-19 trên địa bàn quận, nhất là tại các khu vực có điều kiện đi lại khó khăn.
Trong thời gian 12 ngày gần đây, mỗi ngày quận Gò Vấp là tiêm chủng từ 10 đến 13 ngàn người một ngày.
Như vậy nếu mà tiến độ cấp vaccine đủ đó thì Gò Vấp sẽ cố gắng là tiêm chủng.
Từ 18 đến 20.000 người một ngày.
Và tới cái giai đoạn hiện nay là chúng ta đã được 150.000 người đã được tiêm.
Như thế thì còn khoảng 350.000 thì chỉ trong vòng là 15 đến ngày hơn nữa.
Tức là cuối tháng 8 này là nếu tiến độ mà tiêm như thế thì chúng tôi sẽ phủ kín 70%.
Dân số từ tuổi 18 trở lên.
Thì 70%

Trở lên. Tới thì cô hơi lo, nhưng mà khi mà đến nơi rồi thấy cái mô hình như thế này thì hoàn toàn yên tâm, tại vì giữa trời như vậy thì mình nó không có lây nhiễm như là mình ở trong.
Cái phòng kín á. Bây giờ về tận đây tiêm á, thứ nhất là cứu được cái mạng sống đó. Đấy.
Tức là cái vaccine này là lá chắn thép thì Thủ tướng đã nói rồi.
Rồi thì cảm ơn nhà nước, cảm ơn chính phủ.
Quan tâm đến đời sống của nhân dân như thế này thì chúng tôi là những người dân thực sự là cảm ơn.
Rất phấn khởi.
Để đảm bảo an toàn, các địa phương sẽ chủ động đề.
Và sắp xếp khu vực tổ chức tiêm, cử lực lượng hỗ trợ nhắc nhở người dân giữ khoảng cách.
Không tụ tập, đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Đây là cũng là lần đầu tiên chúng ta chạy cái chương trình mà có xe lưu động ở phường 15.
Cũng như là quận Gò Vấp.
Thì khi nhận được thông tin thì tôi tiến hành chọn cái chung cư 40 căn này để tiến hành tiêm.
Và thông tin cho tổ Covid cộng đồng phụ trách cái địa bàn này.
Phát phiếu cho từng người dân.
Đồng thời là.
Hẹn người dân xuống theo từng tầng một để đảm bảo an toàn.
Đồng thời thì cái công tác an ninh trật tự thì còn có lực lượng dân quân.
Và đồng thời cái tổ Covid cộng đồng là phát huy cái vai trò của mình.
Là từ cái điều phối cho tới sắp xếp người dân vào tiêm và chờ tiêm.
Đồng thời giữ giãn cách để đảm bảo an toàn trong cái 5K, công tác phòng chống dịch.
Gò Vấp là quận đầu tiên của tp hcm thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Từ khi dịch Covid 19 bùng phát lần thứ tư.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Đến nay tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát, không xuất hiện ổ dịch mới.
Mỗi vùng xanh, nơi chưa ghi nhận ca Covid-19 chỉ có một lối vào, một lối ra riêng biệt.
Kiểm soát 24 trên 24, hộ gia đình mỗi tuần được phát phiếu đi chợ một lần.
Và đây là một trong những nội dung được nêu trong văn bản khẩn gửi các quận huyện.
Về thiết lập và bảo vệ vùng xanh trong công tác phòng chống Covid-19.
Do Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ban hành tối ngày 12 tháng 8.
Theo đó, các đường phụ ra vào vùng xanh đều phải phong tỏa cứng, không cho người và xe ra vào.
Mỗi vùng xanh quy định về điều kiện phòng chống dịch mức cao nhất.
Thiết lập tổ phản ứng nhanh để kịp thời trợ giúp y tế, xử lý người chống đối gây rối khi người dân.
Hoặc tổ công tác ở các khu vực yêu cầu. Cư dân trong các khu vực thuộc vùng xanh phải được điểm.
Danh hàng ngày bằng cách phát loa gọi tên, gọi điện thoại, Zalo. Đối với việc cung cấp thực.
Phẩm, thành phố yêu cầu điểm thực phẩm thuộc khu vực nào trong vùng xanh thì cung ứng cho người dân khu.
Vực đó. Trường hợp không có điểm cung ứng thực phẩm hoặc điểm bán nằm xa vùng xanh, chính quyền sẽ.
Tổ chức mô hình đi chợ thuê, phát phiếu đi chợ cho nhóm hộ gia đình hoặc đưa thực phẩm đến tận người.
Dân. Nhân viên giao hàng khi vào vùng xanh phải mặc đồ bảo hộ y tế cấp 3. Bên cạnh đó, cư dân tại.
Vùng xanh sẽ được ưu tiên tiêm vaccine và phải xét nghiệm định kỳ theo quy định của y tế hoặc khi có yếu.
Dịch tễ. Chiều tối qua ngày 12 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an phường An.
Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra và thu giữ lượng lớn hàng hóa vật tư y tế được vận chuyển.
Trên một chiếc xe container nhưng không có hóa đơn chứng từ. Đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tp hcm phối hợp công an phường An Lạc, quận Bình Tân và đội quản lý.
Thị trường 16 kiểm tra container CAU 8577984 Romoc 51R09285 đầu kéo.
đội quản lý thị trường số một cục quản lý thị trường số hai caeu tám triệu năm trăm bảy mươi bảy nghìn chín trăm tám mươi bốn
Oxy, súng phun khử khuẩn dùng điện, thực phẩm thịt heo bao gói sẵn, phụ tùng xe gắn máy, quần áo do Trung Quốc sản xuất. Tất cả số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng từ, có tổng giá trị ước tính khoảng 1 tỷ 500 triệu đồng. Đội quản lý thị trường số 1 đã tạm giữ tang.
Tiếp nối thành công của chương trình Hồi sinh năm 2020 giúp đỡ người yếu thế sau hai làn sóng Covid-19.
Một đêm nhạc trực tuyến gây quỹ mới sắp diễn ra vào cuối tuần này, lấy chủ đề Cảm ơn những điều phi thường.
Tính đến nay thì đã có hơn 1,1 tỷ đồng từ cộng đồng chuyển đến để ủng hộ công tác chống dịch.
Đêm nhạc trực tuyến Cảm ơn những điều phi thường được tổ chức bởi Hội đồng đội Tp Hcm.
Hội nữ doanh nhân thành phố, Quỹ công tác xã hội anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phan Trọng Bình.
Cùng sự đồng hành của gia đình nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Chương trình sẽ được chia thành 3 phần với những nhạc phẩm đi theo hành trình Việt Nam đẩy lùi đại dịch.
Lần lượt mang tên Nơi tuyến đầu khốc liệt.
Phần thứ hai chung một tấm lòng cảm ơn những điều phi thường và cuối cùng là phần niềm tin chiến thắng.
Tinh thần bài hát được lựa chọn phần lớn toát lên khí thế tự hào và sự lạc quan để vượt qua khó khăn hiện tại.
Có thể kể đến những bài như Khát vọng, Tự hào những chiến sĩ áo trắng.
Bao la những trái tim hồng, thank you những chiến binh thầm lặng, điều phi thường nhỏ bé.
Những nghệ sĩ và người của công chúng xác nhận đồng hành với đêm nhạc.
Bao gồm gia đình ca sĩ Cẩm Vân, Khắc Triệu, CC Trương, ca sĩ Đức Tuấn.
Ca sĩ Kai Oyok, ca sĩ Nguyễn Phi Hùng, nghệ nhân tranh cát Trí Đức.
Đêm nhạc sẽ diễn ra vào 19 h 30 phút tối Chủ nhật tuần này, ngày 15 tháng 8.
Phát hành trên 10 nền tảng trực tuyến.
Đến thời điểm hiện tại, chương trình Cảm ơn những điều phi thường.
Đã nhận ủng hộ chuyển khoản hơn 1,1 tỷ đồng cùng hiện vật đóng góp trị giá 850 triệu đồng.
Trực tiếp chuyển đến lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Hà Nội yêu cầu người dân quét mã QR.
Khi đi qua chốt kiểm dịch nhằm đáp ứng nhanh công tác truy vết phòng chống dịch covid mười chín.
Thành đoàn Đà Nẵng liên tục tổ chức những chuyến hàng không đồng.
Hỗ trợ giúp đỡ người dân vượt qua đại dịch.
Thưa quý vị, mô tô phân khối hiện đang được rất nhiều người dân tại Việt Nam ưa chuộng.
Một phần vì những chiếc xe này thường có kiểu dáng thời trang, rất thể thao.
Phần khác vì động cơ khỏe tạo cảm giác thích thú cho người lái.
Thế nhưng cùng với đó thì cũng đòi hỏi người điều khiển phải có những kỹ năng.
Rất chuyên nghiệp để điều khiển được những chiếc xe này.
Và nếu không làm chủ được nó thì hậu quả sẽ như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi clip sau đây.
Để phục vụ việc truy vết kịp thời ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về việc thực hiện triệt để việc quét mã QR đáp ứng nhanh công tác truy vết phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã có các văn bản chỉ đạo khai báo y tế bằng mã QR.
Khi ra vào các địa điểm công.
Cộng bằng hai hình thức khai báo trực tuyến tại đường dẫn.
https://tờkhaiyt vn.
Hoặc khai báo thông qua ứng dụng Vietnam Health Declaration, Bluezone, nCoV.
Cài đặt trên điện thoại thông minh.
Tuy nhiên, số lượng người đã quét là rất ít so với thực tế.
Tính đến hết ngày 9 tháng 8, trên phạm vi toàn thành phố.
Số địa điểm đã đăng ký quét mã QR là gần 192.000 điểm.
Trong 7 ngày vừa qua, trung bình có gần 142.000.
Lượt quét một ngày.
Vì vậy, Sở Chỉ huy thành phố chỉ đạo giám đốc.
Người đứng đầu các sở ban ngành, đơn vị trực thuộc thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện nghiêm việc quét mã QR.
Để đảm bảo việc truy vết được nhanh chóng, khoanh vùng chính xác.
Kịp thời ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Sau khi vấn đề giấy thông hành đã được thống nhất trên địa bàn toàn thành phố.
Lượng người và phương tiện lưu thông trên đường phố Hà Nội.
Đã có chiều hướng gia tăng trở lại so với thời gian trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số tuyến có mật độ phương tiện lớn trên địa bàn thủ đô.
Khác hẳn so với những ngày đầu tiên Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Nhiều tuyến phố, nhiều con đường trở nên vắng vẻ một cách lạ thường.
Thế nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì.
Sau một thời gian giãn cách xã hội.
Theo như ghi nhận của chúng tôi vào sáng ngày 12 tháng 8.
Người dân đã bắt đầu có xu hướng ra đường nhiều hơn.
Và vì vậy thì mật độ phương tiện trên một số tuyến đường.
Cũng có chiều hướng gia tăng hơn so với trước đây.
Một số tuyến phố có mật độ phương tiện khá cao.
Vào khung giờ cao điểm sáng và chiều.
Như Minh Khai, Lê Văn Lương, Trường Trinh, Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, Phạm Hùng.
Tuy không xảy ra tình trạng ủn tắc, giao thông thông thoáng.
Thế nhưng có thể thấy người dân đã bắt đầu có tâm lý chủ quan hơn trước đây.
Mấy ngày đầu thì nó ít hơn nhưng mà hiện bây giờ thì thấy ra đường đông lắm.
Em thấy có nhiều người.
Người ta đi ăn xin ra ngoài đường.
Người ta cũng đi ra đường thì chả có việc gì.
Người ta vẫn đi.
Thì nên đóng hết nghỉ lấy một tháng xong rồi hết dịch bệnh rồi hay gì.
Chứ bây giờ ai ngành nghề nào cũng đi làm cũng như thế này.
Thì đến bao giờ mới hết dịch bệnh được.
Những ngày đầu mình thấy người dân người ta ở các tuyến đường vắng như ngày Tết.
Càng về sau thì càng thấy nhiều người đi lại nhiều hơn.
Cho đến hôm nay là 24 ngày.
Gần đông như ngày thường rồi.
Mình nghĩ là nếu mà mình thì cũng thấy bí bách thật đấy.
Đấy là do ý thức của mỗi người thôi.
Để.
Có người thì chịu được, có người thì không chịu được.
Hiện còn khoảng 10 ngày nữa.
Hà Nội mới kết thúc đợt giãn cách xã hội lần thứ hai liên tiếp.
Các biện pháp kiểm soát người ra đường vẫn được tiếp tục triển khai chặt chẽ.
Tại các tuyến trên địa bàn toàn thành phố.
Để kiểm soát nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Hơn lúc nào hết.
Ý thức của người dân trong thời điểm này.
Sẽ quyết định được thời điểm kết thúc giãn cách xã hội sớm hay muộn.
Đừng ra đường nếu không có những việc thực sự cần thiết.
Ngày hôm qua 12 tháng 8.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đã đăng trên Twitter thông tin.
Pháp quyết định chia sẻ cho Việt Nam.
Thông qua cơ chế COVAX.
Việc chính phủ Pháp quyết định tặng số lượng vaccine trên cho Việt Nam.
Thể hiện Pháp coi trọng quan hệ.
Đối tác chiến lược giữa hai nước.
Đồng thời đáp lại những cử chỉ tốt đẹp của chính phủ.
Và người dân Việt Nam trong giai đoạn đầu.
Khi dịch bệnh covid mười chín.
Gây những hậu quả nghiêm trọng tại Pháp.
Đại sứ quán Pháp tại Hà Nội cho biết.
Số vaccine này sẽ được vận chuyển và bàn giao cho Việt Nam.
Trong thời gian sớm nhất có thể.
Dự kiến là vào khoảng cuối tháng 8 và đầu tháng 9 tới.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch tại Việt Nam.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Đã gây không ít khó khăn cho người dân.
Đặc biệt là những người lao động mất việc.
Những hoàn cảnh éo le yếu thế.
Thấu hiểu và chia sẻ với điều đó.
Thì Thành đoàn Đà Nẵng.
Đã liên tục tổ chức những chuyến hàng không đồng.
Hỗ trợ giúp đỡ bà con vượt qua dịch bệnh.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Gần 2 năm nay.
Cả hai vợ chồng đều thất nghiệp do dịch bệnh Covid.
đứa con trai lớn lại trở về nhà
Lại bị khuyết tật.
Nên gia đình ông Nguyễn Bá Linh.
Gặp phải vô vàn khó khăn.
Biết được hoàn cảnh của ông.
Đoàn thanh niên phường Hòa Cường Nam.
Đã kêu gọi hỗ trợ, giúp đỡ.
Để phần nào san sẻ bớt những gánh nặng.
Trong thời điểm dịch bệnh này.
Trong con dịch bệnh thì gia đình cũng.
Chỉ có mình qua là.
Hưu trí thôi.
Còn vợ thì.
Không có việc làm hơi năm nay rồi.
Thu nhập cũng khó khăn lắm.
Khi mình đoàn thanh niên.
Đến hỗ trợ.
Thấy cũng đỡ.
Phần khó khăn trong gia đình.
Dù đó chỉ là phần quà nhỏ.
Với các vật dụng thiết yếu.
Nhưng ít nhiều cũng là niềm động viên.
Giúp những hoàn cảnh khó khăn.
Vượt qua dịch bệnh.
Đồng hành với những người yếu thế.
Màu áo xanh tình nguyện của các bạn.
Đoàn viên thanh niên luôn có mặt.
Ở bất cứ đâu.
Bản thân là một cán bộ đoàn.
Thì bản thân cũng vận động.
Những mạnh thường quân.
Cũng đóng góp.
Một phần nào đó.
Để mua các suất quà.
Tặng cho các hộ dân.
Trên địa bàn của phường Hòa Cường Nam.
Và những hộ dân cách ly.
Trong các khu cách ly của.
Trên địa bàn trên toàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng mong muốn.
Với tư cách là một người đoàn viên.
Cũng mong muốn rằng.
Các bạn đoàn viên thanh niên.
Của trên toàn địa bàn.
Của thành phố Đà Nẵng.
Sẽ phát huy vai trò xung kích.
Tình nguyện của tuổi trẻ.
Để cố gắng phục vụ cho công tác.
Phòng chống dịch Covid-19 này.
Để có thể giúp đỡ.
Nhiều hoàn cảnh hơn.
Thành đoàn Đà Nẵng đã đứng ra.
Kêu gọi các mạnh thường quân.
Nhiều đơn vị cùng hỗ trợ.
Cũng từ đó mà hàng chục chuyến xe.
Nghĩa tình như thế này.
Đã chở yêu thương lan tỏa khắp mọi phố phường.
Trước cái diễn biến.
Hết sức phức tạp.
Của dịch bệnh Covid 19.
Và chắc chắn sẽ còn kéo dài.
Trong thời gian sắp đến.
Thì Ban Thường vụ Thành đoàn.
Chúng tôi cũng đã chủ động.
Phối hợp với lại cục chính trị.
Quân khu 5 và hội nhân trẻ.
Để kêu gọi và vận động.
Các cái mạnh thường quân.
Để hỗ trợ các nhu yếu phẩm.
Cho bà con có hoàn cảnh khó khăn thì với quy mô là 1.400 suất dành cho các đối tượng đó là các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Các gia đình có thanh niên.
Cũng như là người khuyết tật.
Các gia đình có nạn nhân.
Chất độc da cam.
Rồi các gia đình hộ nghèo.
Để chúng tôi hỗ trợ kịp thời.
Để cùng với lại ban chỉ đạo thành phố.
Vượt qua đại dịch Covid-19 lần này.
Trong mùa dịch này.
Gia đình tôi cũng khó, không có đi làm.
Chứ được mà gặp mà thằng cu khuyết tật nữa.
Thì bữa nay có đoàn thanh niên.
Tới hỗ trợ thì tôi cũng cảm ơn.
Phần quà nhỏ có thể.
Chỉ giúp được những gia đình khó khăn.
Có đủ rau, đủ thịt.
Nhưng những gì mà các bạn trẻ.
Mang màu áo xanh tình nguyện.
Lan tỏa được có lẽ sẽ nhiều hơn thế.
Càng trong thiên tai, dịch bệnh.
Sự đoàn kết, yêu thương.
Của từng người dân qua những việc làm nhỏ nhất.
Đã tạo nên sức mạnh to lớn.
Để tất cả cùng chung sức chung lòng.
Vượt qua thời gian đầy khó khăn này.
Và đâu đó.
Có thể sẽ còn nhiều hoàn cảnh.
Éo le hơn nữa.
Nhưng tin chắc rằng.
Sẽ không ai bị bỏ lại ở phía sau.
Vâng thưa quý vị.
Với truyền thống lá lành đùm lá rách.
Thì chắc chắn rằng.
Những chuyến hàng không đồng.
Những chuyến xe không đồng.
Sẽ còn tiếp tục lăn bánh.
Đến với các điểm nóng dịch bệnh.
Để chia sẻ với khó khăn của người dân.
Và những hình ảnh từ Đà Nẵng vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.